Trong không khí phấn khởi mừng Đảng Quang Vinh, mừng Xuân Đinh Dậu 2017, trong những ngày này.
Nhân dân làng Bích La Đông, xã Triệu Đông, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đang náo nức tất bật.
Chuẩn bị cho phiên chợ đình truyền thống diễn ra vào hôm nay, ngày mùng 3 Tết.
Đây cũng là hoạt động du lịch đầu tiên của các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Đến hẹn lại lên, cứ mỗi độ Tết đến xuân về, bên cạnh việc chuẩn bị các sản phẩm làm ra.
Từ đồng đất quê nhà như gạo nếp, cao trầu để tham gia bày bán tại phiên chợ đình.
Thì con tò he là một sản phẩm không thể thiếu trong mỗi phiên chợ đình vào mùng 3 Tết.
Với đủ kiểu dáng, mẫu mã để kịp tham gia phiên chợ đình sắp đến phục vụ du khách thập phương đến vui chơi hái lộc đầu xuân.
Tò he là về Tết trời hay mưa, như đất đai là không phơi được, đất đai khó lấy, cho nên chi cái càng ngày càng ngày là càng mai mai một đi, khả năng là một thời gian thì cũng không ai làm nữa. Thì chơi đình Bích La mà không có tò he là hẳn không có ý nghĩa.
Lễ hội chợ đình Bích La là hoạt động du lịch mở đầu cho chuỗi hoạt động du lịch của các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Để cho phiên chợ đình, một lễ hội truyền thống của quê hương diễn ra trong không khí vui tươi, đầm ấm.
Ban tổ chức điều hành lễ hội của làng đã triển khai dọn dẹp vệ sinh khuôn viên đình làng.
Tổ chức treo cờ, băng rôn khẩu hiệu và câu đối với nội dung hướng đến mừng Đảng, mừng xuân và chào mừng quan khách thập phương về tham dự lễ hội chợ. Năm nay chúng tôi có cái đề xuất với lãnh đạo cấp trên cũng như công an của huyện xin được cái tuyến đường ô tô đi.
Bích Khê mà đi về đến lễ hội chợ đêm Bích La là dành riêng ưu tiên cho là xe Honda. Còn xe ô tô là đi tuyến từ thị xã Quảng Trị cho về đến Ba Bến, Ba Bến về đến làng Bích La Đông. Toàn bộ bán hàng buôn bán, hàng ăn uống, hàng chén, hàng tạp hóa ra phía bên ngoài đường DH38, trong này chỉ dành riêng cho một hai quầy bán hàng ăn uống và giải khát. Ban tổ chức phối hợp với địa phương phân định lô quầy, bày bán các sản phẩm theo từng nhóm hàng và niêm yết giá cả theo đúng quy định.
Bảo đảm phục vụ tốt người dân trong tỉnh cũng như du khách thập phương đến tham quan, hái lộc cầu may và du xuân đầu năm vui tươi, bình yên.